Thưa quý vị, chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã điện đàm trực tuyến với Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia.
Chủ tịch Hội đồng Cố vấn tối cao của Quốc vương Campuchia, Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Trong bối cảnh khu vực và quốc tế có nhiều biến động phức tạp khó lường, hai chủ tịch nhất trí.
Hai nước cần tăng cường hợp tác chặt chẽ hơn nữa, trong đó có vai trò hết sức quan trọng của cơ quan lập pháp hai nước.
Và lãnh đạo cơ quan lập pháp hai nước.
Qua điện đàm, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chúc mừng Campuchia đã tổ chức rất thành công cuộc bầu cử Thượng viện.
với thắng lợi của Đảng Nhân dân Campuchia CPP.
Chúc mừng Chủ tịch CPP Hun Sen được Thượng viện khóa 5 bầu giữ chức Chủ tịch Thượng viện với tín nhiệm rất cao.
Chúc Samdech Chủ tịch trên cương vị mới sẽ lãnh đạo đất nước Campuchia tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới.
To lớn và toàn diện hơn nữa trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Thực hiện thắng lợi cương lĩnh chính trị của CPP giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Chiến lược ngũ giác giai đoạn 1 đưa Campuchia trở thành nước thu nhập trung bình cao vào năm 2030 và thu nhập cao vào năm 2050.
Việt Nam luôn coi những thành tiệu của CPP, nhà nước và nhân dân Campuchia là nguồn cổ vũ to lớn của mình.
Chủ tịch Quốc hội trân trọng chuyển lời chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và lãnh đạo chủ chốt Việt Nam tới Samdech Chủ tịch Hun Sen.
Samdech Chủ tịch Hun Sen trân trọng cảm ơn những lời chúc tốt đẹp của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và lãnh đạo chủ chốt Việt Nam.
Khẳng định những kết quả tốt đẹp trong quan hệ hai nước.
Chủ tịch Hun Sen cũng cho biết đã có bài phát biểu trước Thượng viện Campuchia, khẳng định sẽ tiếp tục thúc đẩy vai trò của Thượng viện Campuchia.
Và tăng cường quan hệ hợp tác giữa cơ quan lập pháp Campuchia với Quốc hội Việt Nam.
Trong bối cảnh khu vực và quốc tế có nhiều biến động phức tạp khó lường.
Chủ tịch Hun Sen nhấn mạnh hai nước cần tăng cường hợp tác chặt chẽ hơn nữa.
Trong đó có vai trò hết sức quan trọng của cơ quan lập pháp hai nước và lãnh đạo cơ quan lập pháp hai nước.
Mong muốn tăng cường hợp tác quốc hội, chính phủ, các bộ ngành và địa phương hai nước, nhất là các tỉnh biên giới hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định Việt Nam hết sức coi trọng, đặt ưu tiên hàng đầu cho việc gìn giữ.
Phát huy truyền thống đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau giữa hai đảng, hai nước, nâng cao hiệu quả mối quan hệ.
Láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia.
Hai chủ tịch nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường hợp tác giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Tiếp tục ủng hộ lẫn nhau về lập trường, quan điểm đối với các vấn đề quốc tế.
Khu vực có chung lợi ích của hai nước trên các diễn đàn nghị viện như ipa, ipu, appf.
Hai bên thúc đẩy giải quyết công tác phân giới, cắm mốc biên giới trên bộ hai nước, nhất là 16% đường biên giới còn lại.
Hai chủ tịch nhất trí tăng cường tổ chức các cuộc gặp gỡ trực tiếp giữa lãnh đạo cấp cao cơ quan lập pháp hai nước.
Qua đó làm sâu sắc hơn nữa tình hữu nghị, sự tin cậy chính trị, nâng cao hiệu quả hợp tác giữa hai bên.
Góp phần gìn giữ, phát triển hơn nữa mối quan hệ truyền thống tốt đẹp của hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ trân trọng mời Chủ tịch Hun Sen thăm Việt Nam trên cương vị Chủ tịch Thượng viện Campuchia.
Chủ tịch Hun Sen trân trọng cảm ơn và cho biết sẽ thăm Việt Nam trong thời gian sớm nhất.